Ngay từ sớm. Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Lai Châu, Điện Biên, Sơn La hay là Lào Cai và Yên Bái.
Sẽ giao động trong khoảng từ 35 đến 37 độ, riêng Hòa Bình nhiệt độ là 38 độ.
Ngoại trừ khu vực Quảng Ninh và Hải Phòng với đặc điểm địa hình sát biển.
Hưởng lợi từ gió nam và đông nam từ biển thổi vào nên nhiệt độ phổ biến là từ 35 cho đến 36 độ.
Còn ở các khu vực khác của Đông Bắc Bộ đều duy trì ngưỡng nhiệt cao từ 36 cho đến 38 độ.
Thậm chí là ở thủ đô Hà Nội hay là các tỉnh khác như Hà Nam và Ninh Bình, nhiệt độ cao lên đến 39 độ.
Thấp nóng mở rộng và hoạt động mạnh hơn, đồng nghĩa với cường độ nắng và gió phơn ở miền Trung cũng hoạt động mạnh hơn.
Sang ngày mai, nắng nóng ở miền Trung tiếp tục gia tăng.
Từ Thanh Hóa đến Bình Định, nhiệt độ phổ biến là từ 37 cho đến 38 độ.
Riêng những điểm như là Tương Dương, Hương Khê, Đông Hà hay là Nam Đông đều duy trì ngưỡng nhiệt cao.

Nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Còn ở phía Nam, gió mùa Tây Nam tiếp tục hoạt động với cường độ ổn định đã mang tới cho Nam Bộ và Tây Nguyên những cơn mưa rào và dông về chiều và tối.
Những cơn mưa rông không chỉ mang đến một lượng ẩm dồi dào mà còn duy trì mức nhiệt vừa phải cho cả hai khu vực.
Dự báo mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Tây Nguyên sẽ phổ biến là từ 31 cho đến 33 độ, trong khi đó ở Nam Bộ nhiệt độ là từ 33 cho đến 35 độ.
Trên biển, ở vịnh Bắc Bộ, gió Nam mạnh cấp 5.
Có lúc cấp 6 khiến cho biển động nhẹ.
Trong khi đó xa hơn ở ngoài khơi khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng Nam cấp 5 và không có mưa dông, tầm nhìn xa trên 10 km.
Còn ở phía Nam, khu vực Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, khu vực biển Bình Thuận, Cà Mau, Cà Mau, Kiên Giang, Vịnh Thái Lan.
Tiếp tục là những nơi có mưa rào và rông rải rác, tầm nhìn xa thấp từ 4 đến 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.